Do ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao, đêm ngày 5 tháng 5, nhiều địa phương của tỉnh Lào Cai có mưa lớn kèm theo rông lốc trên diện rộng, đặc biệt có những nơi đã xuất hiện mưa đá gây thiệt hại nhà cửa và hoa màu của người dân.
Trận mưa kéo dài từ khoảng 22 h 45 phút đêm mùng 5 tháng 5 đến rạng sáng nay tại một số địa phương như huyện Bát Xát, Bảo Thắng và thành phố Lào Cai.
Đặc biệt dông lốc kèm theo mưa đá với cường độ lớn xảy ra tại các phường Cốc Lếu, Kim Tân, Bắc Cường, Vạn Hòa, Cốc San của thành phố Lào Cai khiến đổ nhiều cây xanh trên đường phố và hư hỏng nhà dân.
Đây là trận mưa đá thứ tư xảy ra tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Lào Cai tính từ đầu năm đến nay.
Theo thống kê, mưa lớn kèm rông lốc đã làm 166 ngôi nhà bị ảnh hưởng, hư hỏng và gần 20 hectare hoa màu của người dân bị thiệt hại.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, chính quyền địa phương đã nhanh chóng huy động lực lượng tại chỗ hỗ trợ người dân dọn dẹp, sửa chữa nhà ở, giúp người dân sớm ổn định cuộc sống. Liên quan đến vụ việc 4 tàu cá của ngư dân Quảng Bình cùng 11 ngư dân đang mất tích trên biển do dông lốc, các cơ quan chức năng.

Chỉ đạo các lực lượng hỗ trợ tìm kiếm các nạn nhân đang mất tích, phối hợp với các địa phương thông báo, kêu gọi các phương tiện hoạt động gần khu vực các tàu bị nạn, hỗ trợ tìm kiếm, kịp thời trao đổi, cung cấp thông tin có liên quan cho các lực lượng đang tham gia tìm kiếm cứu nạn, đồng thời thăm hỏi, động viên, chia sẻ với các gia đình có thuyền viên bị nạn.
Trước đó, 4 tàu cá tại địa phương đã gặp nạn trên biển khi đang đánh bắt cá.
Lực lượng Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với chính quyền các địa phương, lực lượng chức năng và ngư dân tổ chức tìm kiếm cứu vớt được 13 người, trong đó một người đã chết, 6 người được vào bờ an toàn và 6 người khác đang trên các tàu của ngư dân.
Hiện nay, còn 11 thuyền viên vẫn đang mất tích, không liên lạc được.
Chiều cùng ngày, tại trụ sở Ban Đối ngoại Trung ương, đồng chí Lê Hoài Trung, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương đã tiếp Bộ trưởng Bộ Quân đội Pháp Sébastien Lecornu.
Ghi nhận ý nghĩa của chuyến thăm Việt Nam dự lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ của Bộ trưởng Bộ Quân đội Pháp đối với lịch sử quan hệ song phương.
Đồng chí Lê Hoài Trung hoan nghênh kết quả cuộc hội đàm với Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và cuộc hội kiến với Thủ tướng Chính phủ của Bộ trưởng Bộ Quân đội Pháp.
Chúc chuyến thăm đạt kết quả tốt đẹp, góp phần củng cố hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Pháp trên tất cả các lĩnh vực, đặc biệt là trong lĩnh vực quốc phòng.
Bộ trưởng Bộ Quân đội Pháp mong muốn qua các nhà lãnh đạo Việt Nam chuyển lời thăm hỏi tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, bày tỏ đánh giá cao những thành tựu phát triển của Việt Nam trong thời gian qua, khẳng định Pháp luôn coi trọng việc củng cố và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ với Việt Nam.
Bộ trưởng Bộ Quân đội Pháp cho rằng chuyến thăm của ông tới Việt Nam lần này là biểu hiện của tình hữu nghị và quyết tâm cùng hợp tác vì sự phát triển của hai nước và lợi ích của nhân dân hai nước.